Trong những ngày Tết cổ truyền của dân tộc, khi người dân đang đón một cái Tết đầm ấm vui tươi.
Bên người thân gia đình, thì cán bộ chiến sĩ Sư đoàn Không quân 370, Quân chủng Phòng không Không quân.
Vẫn luôn trong tư thế sẵn sàng chiến đấu bảo vệ bình yên bầu trời phía Nam của Tổ quốc.
Không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Với các anh, việc hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ được giao cũng là một cách vui xuân đón Tết.
Những ngày đầu năm mới, tại sư đoàn không quân 370, những tổ kỹ thuật vẫn đang hối hả.
Tất bật với công việc. Họ cùng nhau thực hiện tốt nhiệm vụ trực, sẵn sàng chiến đấu khi có lệnh của cấp trên.
Là sẵn sàng xuất kích và khai thác, sử dụng tốt vũ khí, trang bị, không để Tổ quốc bị bất ngờ trong mọi tình huống.
Sư đoàn đã quán triệt cho mọi cán bộ chiến sĩ trong sư đoàn nêu cao tinh thần cảnh giác.
Và đặc biệt là nhiệm vụ bay trinh sát tuần tiễu trên biển để khẳng định chủ quyền biển đảo.
Chúng tôi làm tốt công tác giáo dục quán triệt, nhất là đội ngũ phi công.
Có bản lĩnh để thực hiện cái nhiệm vụ.
Trong thời gian cao điểm, đặc biệt là vào dịp Tết Nguyên đán, lực lượng không quân vẫn thường xuyên theo dõi.
Nắm chắc tình hình trên không, trên biển, biên giới, nội địa, chủ động đề xuất, tham mưu cho cấp trên.
Về tác chiến phòng không không quân, có phương án xử lý chính xác các tình huống tác chiến có thể xảy ra.
Đặc biệt đối với các vùng trọng điểm.
Nhiệm vụ của quân đội là phải bảo vệ cho đất nước bình yên, cho đồng bào và nhân dân ăn Tết vui vẻ và yên bình.
Để thực hiện tốt cái nhiệm vụ này thì quân chủng cũng đã triển khai các chỉ thị hướng dẫn.
Và xây dựng cái kế hoạch cụ thể, chi tiết cho từ cấp phân đội trở lên.
Trong cái dịp này thì quân chủng sẽ thăm hỏi, nắm tình hình và chúc Tết bộ đội ở trên mọi miền Tổ quốc.
Đặc biệt là các đơn vị ở xa, ví dụ như ở ngoài đảo, ở ngoài nhà giàn hoặc ở trên các cái vùng núi cao.
Do đặc thù công việc canh giữ bình yên cho tổ quốc.
Các tổ bay vẫn thường trực trên đường băng, chuẩn bị vào khoa mục bay đường dài.
Trên khuôn mặt sạm đen vì nắng gió là ánh mắt sáng ngời của những phi công trẻ.
Cùng những chiếc máy bay tiêm kích sẵn sàng bảo vệ vùng trời, vùng biển thiêng liêng của Tổ quốc.
Trong những ngày Tết đến xuân về.